Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, tới dự hội nghị ngoại giao lần thứ 30.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã phát biểu ý kiến chỉ đạo công tác đối ngoại trong thời gian tới.
Sau đây, truyền hình Nhân dân trân trọng giới thiệu toàn văn bài phát biểu quan trọng này.
Mời các đồng chí, quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thưa các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thưa các vị đại biểu, thưa toàn thể các đồng chí.
Hôm nay tôi rất vui mừng và phấn khởi đến dự hội nghị ngoại giao lần thứ 30 của chúng ta.
Một hội nghị quan trọng không chỉ đối với Bộ Ngoại giao, đối với ngành ngoại giao.
Và đối với chung công tác đối ngoại và cũng là một sự kiện trong cái đời sống sinh hoạt chính trị của chúng ta.
Trước hết, tôi xin phép được thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Xin gửi tới các đồng chí đại biểu, các nhà ngoại giao lão thành.
Các đồng chí, các anh, các chị, cán bộ, công chức, viên chức, người lao động trong ngành ngoại giao trong cả nước.
Lời chào thân ái, lời chúc mừng tốt đẹp và lời chào trân trọng nhất.
Tôi cũng nhiệt liệt hoan nghênh các đồng chí trưởng cơ quan đại diện ngoại giao từ gần 100 địa bàn khác nhau trên thế giới.
Mang về hội nghị những thông tin nhận định mới nhất nơi các đồng chí công tác.
Và xin hoan nghênh đại diện lãnh đạo các tỉnh thành trong cả nước đã về dự và chia sẻ với hội nghị những tình hình công tác đối ngoại sinh động tại các địa phương.
Đây là dịp để chúng ta nhìn lại quá trình gần 3 năm triển khai thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng về đối ngoại.
Trên cơ sở đó.
Đề xuất các phương hướng, biện pháp để thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ đối ngoại trọng tâm cho những năm tới.
Đồng thời cũng góp phần vào việc chuẩn bị tổng kết 30 năm thực hiện cương lĩnh xây dựng, phát triển đất nước trong thời kỳ đổi mới.
Và chuẩn bị văn kiện Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Thưa các đồng chí.
Từ sau Đại hội 12 của Đảng.
Tình hình thế giới và trong nước bên cạnh những thuận lợi cơ bản.
Cũng có nhiều vấn đề mới nảy sinh, khó khăn hơn trước.
Mục tiêu yêu cầu đối với công tác đối ngoại cũng cao hơn trước.
Như trong báo cáo của lãnh đạo bộ đã trình bày, tôi xin không nhắc lại.
Tuy nhiên, có thể khẳng định.
Với sự cố gắng nỗ lực của toàn hệ thống chính trị.
Công tác đối ngoại của chúng ta trong gần 3 năm qua.
Đặc biệt là trong năm hai nghìn.
Đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Và tôi nói là trở thành một điểm sáng.
Trong toàn bộ những thành tựu chung của đất nước ta.
Nổi bật là thể hiện ở mấy khía cạnh.
Công tác đối ngoại đã đóng góp rất quan trọng.
Và việc duy trì củng cố môi trường hòa bình, ổn định.
Tạo thuận lợi cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trước những biến động nhiều mặt rất phức tạp trên thế giới và khu vực.
Những diễn biến không thuận của môi trường an ninh xung quanh.
Những tác động tiêu cực từ bên ngoài.
Chúng ta đã tiếp tục có những quyết sách đúng đắn.
Có bước đi phù hợp để phục vụ phát triển kinh tế.
Giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, an ninh quốc phòng.
Giữ vững độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của đất nước.
Ta đã chủ động tích cực vận động thúc đẩy đàm phán, hợp tác giải quyết những bất đồng.
Và những vấn đề tồn tại liên quan đến phân định ranh giới biển.
Vừa bảo vệ được quyền chủ quyền và quyền tài phán của ta.
Đồng thời cùng các nước khác tiến hành công tác phân giới cắm mốc.
Mở các cửa khẩu mới, quản lý đường biên giới và các hoạt động hợp tác xuyên biên giới.
Làm cho các đường biên giới trên bộ vừa là đường biên giới hòa bình, hữu nghị, vừa là đường biên giới phát triển.
Công tác đối ngoại đã phục vụ thiết thực cho nhiệm vụ phát triển kinh tế, nhất là kinh tế đối ngoại.
Từ năm 2016 đến nay, tăng trưởng kinh tế luôn đạt cao hơn mức bình quân của giai đoạn.
Các chỉ số kinh tế vĩ mô đều tích cực, nhất là đầu tư nước ngoài và xuất nhập khẩu.
Đáng chú ý, mặc dù xu hướng bảo hộ nổi lên ở nhiều nơi trên thế giới.
Kim ngạch thương mại và thu hút vốn đầu tư du lịch từ các đối tác chủ chốt năm sau vẫn tăng hơn năm trước.
Tổng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài năm 2017 đạt 35,88 tỷ đô la Mỹ, tăng 44,4%, cao nhất trong 10 năm qua.
Trong đó, vốn giải ngân đạt 17,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 10,8% so với năm 2017.
Các đối tác đã cam kết viện trợ hơn 3 tỷ đô la ODA cho Việt Nam trong giai đoạn từ nay đến 2025.
Lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam đạt mức kỷ lục hơn 13 triệu lượt người.
Đến nay đã có tổng cộng 71 nước công nhận Việt Nam là nền kinh tế thị trường.
Ta đã ký kết 13 hiệp định thương mại tự do, trong đó có 10 hiệp định đã có hiệu lực.
Công tác đối ngoại tiếp tục góp phần quan trọng nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Đưa quan hệ của Việt Nam với các nước, nhất là các đối tác ưu tiên quan trọng đi vào chiều sâu, ổn định, bền vững.
Quan hệ với các nước lớn tiếp tục được củng cố và thúc đẩy hài hòa.
Tranh thủ được các yếu tố tích cực, hạn chế những bất đồng.
Để phục vụ nhiệm vụ.
Xây dựng và phát triển đất nước, nâng cao vị thế của quốc gia.
Đến nay chúng ta đã thiết lập quan hệ đối tác chiến lược với 16 quốc gia.
Đối tác toàn diện với 11 quốc gia và quan hệ chiến lược đặc biệt với Lào và Campuchia.
Các mối quan hệ đối tác chiến lược, đối tác toàn diện tiếp tục được thúc đẩy phát triển, phát huy được các mặt tích cực.
Chúng ta đã đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn quan hệ với các đối tác.
Nhất là các đối tác có tầm quan trọng chiến lược đối với sự phát triển an ninh của đất nước.
Cụ thể hóa và đưa khuôn khổ quan hệ đã xác lập đi vào chiều sâu, thực chất.
Tạo sự đan xen gắn kết giữa lợi ích của ta với các nước.
Chúng ta đã đẩy mạnh hội nhập quốc tế trên mọi mặt.
Tiếp tục phát huy vai trò tích cực tại các thể chế khu vực và toàn cầu.
Trong đó nổi bật là đã tham gia.
Xây dựng cộng đồng ASEAN vững mạnh, đoàn kết, hợp tác và tự cường.
Công tác đàm phán và tham gia các hiệp định thương mại tự do luôn được quan tâm thúc đẩy.
Đặc biệt đã tổ chức thành công năm APEC Việt Nam hai nghìn.
Ta đã tranh thủ tốt vị trí nước chủ nhà.
Khẳng định được vai trò và khả năng của Việt Nam trong việc xử lý những vấn đề quốc tế và khu vực.
Chủ động triển khai chiến lược đối ngoại về quốc phòng.
An ninh phù hợp với tư duy mới về bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ an ninh quốc gia.
Khai thác có hiệu quả các nguồn lực bên ngoài, vị thế của đất nước.
Nhằm phục vụ mục tiêu bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Công tác bảo hộ công dân, ngư dân tiếp tục được quan tâm.
Công tác thông tin tuyên truyền đối ngoại, ngoại giao văn hóa được triển khai đồng bộ và hiệu quả.
Chúng ta đã chủ động kiên quyết đấu tranh trong lĩnh vực dân chủ, nhân quyền.
Công tác đối ngoại với người Việt Nam ở nước ngoài được thực hiện tốt.
Ngày càng có nhiều người Việt Nam ở nước ngoài đóng góp tích cực vào sự phát triển của đất nước.
Và củng cố khối đại đoàn kết toàn dân.
Công tác đối ngoại Đảng, ngoại giao nhà nước và đối ngoại nhân dân được triển khai khá đồng bộ, chặt chẽ, đạt nhiều kết quả quan trọng.
Quan hệ giữa Đảng ta với các đảng cộng sản.
Công nhân và các chính đảng khác tiếp tục được củng cố thông qua các hoạt động trao đổi đoàn.
Trao đổi lý luận và tiếp xúc tại các diễn đàn đa phương.
Quốc hội ta cũng mở rộng quan hệ quốc tế song phương và đa phương.
Công tác đối ngoại nhân dân được triển khai với hình thức và nội dung ngày càng phong phú và đa dạng.
Những kết quả nêu trên đã khẳng định tính đúng đắn trong đường lối đối ngoại của Đại hội 12.
Và các chủ trương liên quan đến.
Công tác đối ngoại của Đảng ta.
Chúng ta đã thực hiện nhất quán đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển.
Đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ, chủ động và tích cực hội nhập quốc tế vì lợi ích quốc gia dân tộc.
Trong các tình huống phức tạp, chúng ta đã kiên trì về nguyên tắc, linh hoạt về sách lược.
Bám sát yêu cầu bảo vệ độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Kết hợp với yêu cầu bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa, giữ vững môi trường quốc tế thuận lợi để xây dựng và phát triển đất nước.
Trong các chủ trương, bước đi, chúng ta đã luôn có được sự đồng thuận, ủng hộ của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Những kết quả đó có được là nhờ sự lãnh đạo chặt chẽ thường xuyên của Trung ương Đảng, trực tiếp là Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Sự điều hành chủ động linh hoạt của nhà nước, sự vào cuộc và sự triển khai tích cực của tất cả các cấp, các địa phương, các ngành, nhất là ngành ngoại giao.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước cũng đã dành nhiều thời gian, công sức và nguồn lực cho công tác đối ngoại.
Đặc biệt, những kết quả đó có sự đóng góp rất quan trọng của đội ngũ cán bộ đối ngoại nói chung và cán bộ Bộ Ngoại giao nói riêng.
Với tâm huyết, trách nhiệm và trình độ chuyên môn cao, tuyệt đối trung thành với Đảng, với chế độ, luôn đặt lên hàng đầu lợi ích quốc gia dân tộc, luôn cháy bỏng khát khao cống hiến và phục vụ.
Nhân dịp này, tôi xin được thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước nhiệt liệt biểu dương, chúc mừng và cảm ơn những đóng góp to lớn rất có ý nghĩa đó của đội ngũ cán bộ làm công tác đối ngoại nói chung.
Và của ngành ngoại giao chúng ta nói riêng.
Tuy nhiên, chúng ta tuyệt nhiên không được tự mãn với những kết quả đã đạt được, bởi vì trước mắt chúng ta còn rất nhiều việc phải làm.
Tôi đề nghị các đồng chí kiểm điểm thật kỹ, rút kinh nghiệm từ những thành tựu kể trên.
Để xem chúng ta đáng lẽ có thể đạt được kết quả.
Nhiều hơn không, tốt hơn không.
Có bỏ lỡ hoặc không tận dụng triệt để cơ hội nào không?
Trong quan hệ với các nước đối tác quan trọng, nhất là các nước lớn, có những điểm nghẽn nào cần tháo gỡ hoặc khâu đột phá nào cần mở ra?
Các khuôn khổ quan hệ đã ký kết có tạo được hiệu quả tương xứng với tên gọi hay còn mang nặng tính hình thức?
Có giúp xử lý một cách hiệu quả các vấn đề phát sinh, tăng cường xây dựng lòng tin không?
Đồng thời cũng cần đánh giá kỹ những hạn chế trong công tác đối ngoại thời gian qua để chủ động khắc phục.
Ví dụ như công tác nghiên cứu chiến lược, dự báo tình hình tuy ngày càng được chú trọng và nâng cao nhưng đã được như mong muốn chưa?
Trong một số tình huống đã thật sự chủ động chưa?
Có bị động bất ngờ trường hợp nào không?
Ta đã quan sát, phân tích, dự báo được sự biến động về địa chiến lược toàn cầu, khu vực liên quan trực tiếp đến môi trường an ninh của ta hay chưa?
Trong nhận thức và chỉ đạo thực tiễn, ta đã theo kịp những chuyển biến mau lẹ phức tạp của tình hình, nhất là sự điều chỉnh chiến lược và quan hệ của các nước lớn hay chưa?
Phải chăng sự phối hợp kết hợp giữa các ngành, các địa phương còn có lúc thiếu chặt chẽ?
Công tác đào tạo, bố trí và sử dụng cán bộ làm công tác đối ngoại có lúc có nơi chưa hợp lý, vân vân.
Thưa các đồng chí.
Nhận định của Đại hội 12 là tình hình thế giới thay đổi nhanh chóng, diễn biến rất phức tạp khó lường, đến nay vẫn giữ nguyên giá trị.
Chính vì thế, chúng ta cần thường xuyên theo dõi sát các diễn biến và dự báo đúng chiều hướng phát triển của tình hình bên ngoài.
Và nhất là đánh giá thật kỹ các tác động đến Việt Nam để không bị động bất ngờ và có đối sách đúng.
Phải chăng chúng ta đang đứng trước một số tình huống như:
Môi trường đối ngoại trong những năm tới sẽ còn phức tạp khó lường.
Các đối tác lớn của ta đang trong quá trình điều chỉnh chiến lược, bối cảnh thế giới thường xuyên biến động.
Môi trường chính trị, an ninh, kinh tế khu vực và thế giới đang trở nên bất ổn.
Và các tác động nhanh, mạnh, bất ngờ hơn.
Cạnh tranh chiến lược giữa các nước lớn sẽ quyết liệt, chính trị cường quyền quay trở lại mạnh hơn, nhất là trong khu vực.
Việc thực hiện nhiệm vụ bao trùm là giữ vững môi trường hòa bình ổn định, do đó sẽ gặp nhiều thách thức.
Nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ, lợi ích quốc gia trên biển sẽ đứng trước một số thách thức mới.
Đó là do sự biến động phức tạp của tình hình, sự thay đổi so sánh lực lượng.
Sự tính toán của các nước có liên quan, sự nổi lên của chủ nghĩa đơn phương, thiếu tôn trọng luật pháp quốc tế.
Các cơ chế kiểm soát bất đồng khủng hoảng trong khu vực chưa phát huy hiệu lực hiệu quả.
Các thể chế đa phương khó đạt được lập trường chung đủ mạnh. Tình hình trên thực địa tiếp tục phức tạp.
Nguy cơ va chạm đụng độ chưa được đẩy lùi.
Kinh tế đối ngoại có thể sẽ gặp những thách thức mới.
Chủ nghĩa bảo hộ đang gia tăng ở các thị trường xuất khẩu lớn của ta.
Chiến tranh thương mại giữa các nước lớn đang hiện hữu.
Vai trò của các thể chế đa phương lớn như WTO, APEC đang bị đe dọa.
Sự phát triển của khoa học công nghệ cũng đang đặt ra một loạt vấn đề mới đối với thương mại và đầu tư nước ngoài.
Công tác đối ngoại đa phương cũng sẽ gặp thách thức hơn.
Hiện nay vai trò của các thể chế đa phương đang có xu hướng giảm đi trước lối hành xử chính trị cường quyền coi trọng song phương.
Trong khi đó, một số cơ chế đa phương mới lại có xu hướng phục vụ cạnh tranh nước lớn.
Ở trong khu vực, ASEAN vẫn còn nhiều khó khăn trong việc củng cố vai trò trung tâm.
Tuy nhiên, bên cạnh những khó khăn thách thức, phải chăng chúng ta cũng có nhiều thời cơ thuận lợi?
Đó là các xu hướng lớn trong cục diện thế giới vẫn cơ bản có lợi cho ta.
Dư địa để Việt Nam đẩy mạnh công tác đối ngoại nói chung và quan hệ với các nước quan trọng nói riêng đang tăng lên.
Do đó, tuy tình hình thế giới phức tạp và biến động khó lường.
Nhưng không vì thế mà giảm chủ trương hội nhập quốc tế và đẩy mạnh công tác đối ngoại.
Vì đây là chủ trương nhất quán đúng đắn của chúng ta và đã được kiểm nghiệm trên thực tế.
Sau hơn 30 năm đổi mới, chưa bao giờ đất nước ta có được thế và lực như hiện nay trên tất cả các mặt.
Từ kinh tế, chính trị đến quốc phòng an ninh đối ngoại, khoa học kỹ thuật.
Đây là nền tảng căn bản, là chỗ dựa vững chắc cho công tác đối ngoại, ngoại giao của chúng ta trước một thế giới đầy biến động.
Gần đây tôi hay nói là đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ như bây giờ.
Thế và lực thế này, quan hệ đối ngoại thế này, vị thế chúng ta thế này, từ xưa đến nay đã bao giờ được như thế này chưa?
Đây là thuận lợi hết sức cơ bản.
Chúng ta còn có những thế mạnh mà nhiều quốc gia khác không dễ gì có được.
Đó là lòng yêu chuộng hòa bình, chính nghĩa, nền văn hóa đậm đà bản sắc dân tộc, tinh thần hòa hiếu và trách nhiệm trong quan hệ quốc tế.
Các nước, nhất là các nước trong khu vực, đang tin vào Việt Nam có vai trò lớn hơn trong các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Trong giải quyết các vấn đề lớn của khu vực và cả những vấn đề mang tính toàn cầu.
Chúng ta có sự đồng thuận trong toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Và với cơ chế thống nhất quản lý công tác đối ngoại ngày càng hoàn thiện.
Với sự phối hợp ngày càng chặt chẽ của các bộ ban ngành địa phương với ngành ngoại giao để triển khai các mặt công tác đối ngoại.
Hình thành nên một mặt trận đối ngoại toàn diện và thống nhất.
Các đồng chí vừa nghe các báo cáo rất là thống nhất, phối hợp khá nhịp nhàng, ăn ý nhau, thậm chí những động tác mời khách hoặc là chúng ta ra nước ngoài đều có sự phối hợp cả.
Đây là cái kinh nghiệm rất là tốt.
Cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài hơn 4,5 triệu người ngày càng lớn mạnh, nhất là số lượng trí thức du học sinh ngày càng đông.
Hiện có hơn 170.000 du học sinh Việt Nam ở nước ngoài.
Người Việt Nam ở nước ngoài hội nhập ngày một tốt hơn vào đời sống chính trị xã hội ở nước sở tại, luôn hướng về Tổ quốc.
Có đóng góp ngày càng quan trọng vào việc thúc đẩy quan hệ Việt Nam với đất nước nơi họ sinh sống.
Thưa các đồng chí, với những thuận lợi và khó khăn nêu trên, để thực hiện thắng lợi mục tiêu nhiệm vụ của công tác đối ngoại từ nay đến hết nhiệm kỳ đại hội.
Tôi đề nghị các đồng chí tiếp tục bám sát nghị quyết Đại hội 12 và các nghị quyết của Trung ương, chương trình hành động của Chính phủ và của Bộ Ngoại giao để tiếp tục triển khai công tác đối ngoại.
Các chủ trương, đường lối và nhiệm vụ đối ngoại lớn mà Đại hội 12 thông qua.
Vẫn là căn cứ và định hướng quan trọng để chúng ta đẩy mạnh công tác đối ngoại trong thời gian tới.
Tôi tán thành với các định hướng nhiệm vụ và giải pháp đã nêu trong báo cáo của lãnh đạo bộ.
Chỉ xin gợi mở nhấn mạnh thêm một số vấn đề sau.
Phải chăng chúng ta cần tiếp tục đổi mới tư duy trong công tác đối ngoại?
Những diễn biến chính trị trên thế giới thời gian qua.
Có rất nhiều vấn đề vượt ra ngoài dự báo thông thường.
Nếu chúng ta không tiếp tục đổi mới thì không theo kịp sự phát triển của tình hình.
Vấn đề là chúng ta có dám nghĩ, dám làm, có tinh thần chủ động tiến công.
Dám vượt ra khỏi những tư duy, những lĩnh vực quen thuộc.
Để có suy nghĩ và hành động vượt tầm quốc gia, đạt tới tầm quốc tế và khu vực không?
Chúng ta cần xây dựng vị thế và tâm thế mới của Việt Nam trong xử lý quan hệ với các nước, cả song phương và đa phương.
Thế và lực của nước ta trên các chỉ tiêu quan trọng như kinh tế, dân số, quốc phòng và đối ngoại khá khác nhiều sau 30 năm đổi mới.
Đặc biệt các vấn đề thuộc lợi ích cốt lõi của Việt Nam đòi hỏi chúng ta phải thể hiện tiếng nói mạnh mẽ hơn.
Và lập trường đối ngoại tích cực hơn, trước hết trong khu vực.
Đồng thời, chúng ta cũng phải đẩy mạnh tư duy đổi mới, mạnh dạn đột phá sáng tạo trong công tác.
Tìm ra cách làm mới, mở rộng ra các lĩnh vực mới, tìm kiếm các đối tác mới, hướng đi mới.
Đương nhiên, đổi mới phải trên cơ sở giữ vững nguyên tắc, phải kiên định mục tiêu và chân thành khiêm tốn.
Với tinh thần đó, tôi tán thành với chủ đề của hội nghị ngoại giao lần này của chúng ta là chủ động, sáng tạo và hiệu quả.
Tiếp tục quán triệt thực hiện đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển, đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ.
Chủ động và tích cực hội nhập quốc tế vì lợi ích quốc gia dân tộc.
Vừa hợp tác vừa đấu tranh, vận dụng đúng đắn quan điểm về đối tượng, đối tác, tăng cường hợp tác.
Tiếp tục tạo thế đan xen lợi ích chiến lược giữa nước ta với các nước, ngăn ngừa xung đột, tránh đối đầu, tránh bị cô lập, bị phụ thuộc.
Trong đó, mục tiêu bao trùm là giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, thuận lợi cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thực hiện các nhiệm vụ chiến lược về phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời, kiên quyết kiên trì bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền và các lợi ích chính đáng cơ bản của ta theo luật pháp quốc tế.
Trong việc bảo đảm môi trường hòa bình.
Thì một trong yêu cầu then chốt là phải luôn kiên trì, bình tĩnh, sáng suốt, xử lý đúng đắn mọi vấn đề phức tạp trong đối ngoại, trong đó có vấn đề chủ quyền lãnh thổ.
Đây là nhiệm vụ hết sức quan trọng của cả hệ thống chính trị, trong đó ngành ngoại giao là những người đi đầu.
Trước những diễn biến của tình hình thế giới như đã nói trên, việc thực hiện nhiệm vụ bao trùm này sẽ có nhiều thách thức trong thời gian tới.
Để tranh thủ và tận dụng tối đa cơ hội, kiểm soát và hóa giải các thách thức, ứng phó tốt với những chuyển biến bên ngoài.
Chúng ta phải luôn nhớ lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh là mọi việc thành công là bởi chữ đồng.
Theo đó, phải luôn đề cao xây dựng sự đoàn kết và đồng thuận trong nước.
Điểm đồng ở đây là bảo vệ lợi ích quốc gia dân tộc.
Đảng, nhà nước và tất cả mọi người dân đều phải vì dân vì nước.
Có như thế, trong triển khai công tác đối ngoại mới có thể kết hợp sức mạnh dân tộc với sức mạnh thời đại, thực hiện phương châm dĩ bất biến ứng vạn biến.
Nhất là giữ trái tim nóng, cái đầu lạnh và kiên quyết, kiên trì để xử lý các thách thức đối ngoại, cố gắng tìm kiếm và tranh thủ điểm đồng về lợi ích.
Để thúc đẩy hợp tác và phát triển trên cơ sở bảo vệ lợi ích quốc gia dân tộc và tôn trọng luật pháp quốc tế.
Ba là phát huy tối đa mọi yếu tố thuận lợi của đất nước để chủ động tích cực tham gia đóng góp xây dựng, định hình các cơ chế đa phương.
Thực hiện chỉ thị số 25 của Ban Bí thư về nâng tầm công tác đối ngoại đa phương, coi đó là một định hướng chiến lược quan trọng.
Trong đó có việc xây dựng chiến lược tổng thể về đối ngoại đa phương đến năm 2030.
Theo đó, công việc trọng tâm của thời gian tới là triển khai và phát huy các kết quả quan trọng của năm APEC Việt Nam.
Nhất là phối hợp với các đối tác thực hiện các sáng kiến của ta đã được APEC thông qua.
Cần thể hiện vai trò xứng đáng trong quá trình xây dựng cộng đồng ASEAN.
Và củng cố vai trò trung tâm của ASEAN trong các cấu trúc an ninh khu vực.
Chuẩn bị các điều kiện để hoàn thành tốt vai trò chủ tịch ASEAN vào năm 2020.
Tiếp tục tham gia tích cực trong khuôn khổ hoạt động của Liên Hiệp Quốc.
Nhất là trong việc thực hiện mục tiêu phát triển bền vững và tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đẩy mạnh vận động các nước ủng hộ Việt Nam.
Ứng cử làm thành viên không thường trực.
Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021 và hoàn thành tốt trọng trách này. Bốn là.
Cần nâng cao hiệu quả các hoạt động đối ngoại.
Nhất là hợp tác kinh tế và hợp tác trên lĩnh vực chính trị, an ninh quốc phòng với các nước.
Tiếp tục đưa các mối quan hệ với các đối tác mà ta có khuôn khổ quan hệ.
Trước hết là các nước láng giềng và các nước lớn đi vào chiều sâu, ổn định.
Hiệu quả, ưu tiên duy trì ổn định và giữ đà quan hệ.
Tăng cường sự tin cậy chính trị, thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực.
Đồng thời xử lý các khác biệt và các vấn đề nảy sinh trên tinh thần hợp tác.
Hữu nghị, kiểm soát bất đồng dựa trên luật pháp quốc tế và thông lệ khu vực.
Tiếp tục triển khai có hiệu quả chủ trương chủ động, tích cực hội nhập quốc tế.
Nhất là nghị quyết 06 của Ban Chấp hành Trung ương về thực hiện có hiệu quả tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Giữ vững ổn định chính trị xã hội trong bối cảnh nước ta tham gia các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Và chiến lược tổng thể về hội nhập quốc tế đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2045.
Thực hiện có hiệu quả các cam kết quốc tế.
Trọng tâm là các cam kết trong cộng đồng kinh tế ASEAN, CPTPP, Tổ chức Thương mại Thế giới.
Nâng cao hiệu quả công tác ngoại giao kinh tế, phục vụ phát triển bền vững của đất nước.
Ưu tiên tìm kiếm và mở rộng thị trường cho hàng hóa, dịch vụ và lao động Việt Nam.
Thu hút nguồn vốn, nhất là FDI và ODA, hướng vào các lĩnh vực ưu tiên của đất nước.
Đẩy mạnh vận động các đối tác công nhận quy chế kinh tế thị trường theo lộ trình cam kết của WTO.
Tích cực cùng các nước thúc đẩy đàm phán, phê chuẩn và thực hiện các thỏa thuận EFTA đa phương.
Nghiên cứu khả năng tham gia các sáng kiến trong khu vực về kết nối kinh tế và phát triển cơ sở hạ tầng.
Tiến hành đàm phán các EVFTA song phương với các nước.
Nhất là với các đối tác thương mại lớn.
Hết sức coi trọng nâng cao hơn nữa chất lượng công tác nghiên cứu và dự báo chiến lược.
Tập trung đánh giá kỹ các xu hướng vận động trong chính sách và quan hệ giữa các nước lớn.
Các nước láng giềng, khu vực, các xu hướng chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội trên thế giới và khu vực.
Nhất là trước tác động như vũ bão của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Trong trung hạn và dài hạn, phải lường trước được các kịch bản về thay đổi trật tự thế giới, khu vực.
Và phải chuẩn bị sẵn kế hoạch ứng phó, phải nhận thức rõ những điểm mạnh, điểm yếu của mình.
Định vị được mình trong tình hình mới để hoạch định chiến lược, chính sách cho phù hợp.
Có thể nói, công tác nghiên cứu và dự báo chiến lược là vô cùng quan trọng để giữ được sự chủ động trong một thế giới đầy biến động phức tạp.
Trung ương Đảng mà trực tiếp là Bộ Chính trị, Ban Bí thư luôn đánh giá cao các báo cáo chiến lược của ngành ngoại giao cũng như là các cơ quan tham mưu đối ngoại.
Tuy nhiên, yêu cầu đối với công tác nghiên cứu dự báo chiến lược trong thời gian tới vẫn là rất cao, rất nhiều thách thức, mong các đồng chí quan tâm nhiều hơn nữa đến công tác này. Bảy là.
Nâng cao hơn nữa hiệu quả phối hợp giữa các bộ ban ngành và địa phương.
Nhất là giữa ngoại giao với quốc phòng an ninh trong triển khai công tác đối ngoại và hội nhập của Đảng và Nhà nước.
Trong thời kỳ hội nhập toàn diện, xu hướng toàn cầu hóa và liên kết hợp tác là tất yếu, thì sự phối hợp chặt chẽ giữa các ban bộ ngành có ý nghĩa rất quan trọng để thực hiện thành công nhiệm vụ chung cũng như nhiệm vụ của mỗi ngành.
Vừa qua ta đã phối hợp tốt rồi như các đồng chí, các cơ quan liên quan.
Có tham luận, nhưng tôi cảm thấy vẫn có lúc chưa nhuần nhuyễn lắm đâu, chưa ăn khớp lắm đâu.
Làm sao nhuần nhuyễn và tốt hơn nữa vì trong thế giới hội nhập thế này.
Điểm cuối cùng nhưng mà rất quan trọng, có ý nghĩa quyết định.
Để hoàn thành được những nhiệm vụ nêu trên, phải đặc biệt chú trọng công tác xây dựng ngành.
Mà tập trung vào hai nhiệm vụ chính là sắp xếp tổ chức bộ máy.
Và đào tạo bồi dưỡng cán bộ theo các nghị quyết gần đây của Trung ương, của Bộ Chính trị.
Về tổ chức, ngành ngoại giao, nhất là Bộ Ngoại giao.
Cần tích cực thực hiện các chủ trương và cuộc vận động lớn của Đảng và Nhà nước ta.
Trong đó có nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Tiếp tục đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý sắp xếp tổ chức bộ máy của Bộ Ngoại giao.
Từ các cơ quan đại diện của ta ở nước ngoài đến các đơn vị trong nước.
Hướng tới tổ chức tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Và tiếp tục đổi mới hệ thống tổ chức quản lý theo nghị quyết Trung ương 6 khóa 12.
Tổ chức sắp xếp Đảng bộ ngoài nước và các tổ chức Đảng bộ, Bộ Ngoại giao.
Một cách hợp lý khoa học.
Về công tác cán bộ, tôi xin nhắc lại bài học Đảng ta đã rút ra.
Đó là cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Chúng ta đang ở trong thời kỳ đổi mới và hội nhập quốc tế sâu rộng.
Công tác cán bộ cũng phải đáp ứng yêu cầu này.
Trong suốt chiều dài của cách mạng, Đảng ta luôn rất coi trọng công tác cán bộ của ngành ngoại giao.
Trong những năm tháng gian khổ khó khăn nhất của cách mạng.
Chúng ta luôn có những nhà ngoại giao xuất sắc.
Những con người đã trở thành tấm gương của mọi thế hệ về lòng yêu nước.
Tinh thần tự học hỏi, về bản lĩnh chính trị, về phong cách và nghệ thuật ngoại giao.
Có thể nói, đó là những nhà ngoại giao, những chính khách được bạn bè quốc tế ghi nhận, đánh giá cao.
Thế hệ cán bộ ngoại giao hôm nay được thừa hưởng những truyền thống kinh nghiệm vô cùng quý báu.
Mà các thế hệ trước đã để lại.
Được tạo điều kiện thuận lợi về đào tạo và công tác.
Mặt bằng chung về học vấn của cán bộ ngoại giao là rất cao so với các ngành khác.
Tôi được biết trong Bộ Ngoại giao hiện nay có nhiều đồng chí có năng lực.
Được đồng nghiệp và bạn bè quốc tế đánh giá cao.
Tuy nhiên, trước đòi hỏi của tình hình nhiệm vụ.
Chúng ta cần tiếp tục coi trọng hơn nữa công tác đào tạo cán bộ ngoại giao.
Cả về trình độ, năng lực lẫn bản lĩnh chính trị.
Đặc biệt là bản lĩnh chính trị.
Các đồng chí phải không ngừng rèn luyện vững vàng về chính trị.
Luôn trung thành tuyệt đối với lý tưởng của Đảng, với lợi ích của dân tộc.
Tỉnh táo trước những sự tác động của các thế lực thù địch.
Chủ động tích cực phòng ngừa, không để tự diễn biến tự chuyển hóa.
Không để vướng vào tham nhũng tiêu.
Cực. Chúng ta biết bây giờ là chúng ta đang chống giặc ngoại nội xâm là tập trung cao như thế nào.
Thì không biết trong ngành ngoại giao có không?
Các đồng chí cũng nghiêm túc xem, nhất là quan hệ đa phương phong phú, sinh động nhưng cũng phức tạp.
Càng hội nhập sâu với thế giới, chúng ta càng cần có các nhà ngoại giao có bản lĩnh chính trị.
Đủ trình độ, uy tín, phong cách để sánh vai với các nước, các bạn bè quốc tế, toàn tâm toàn ý vì sự nghiệp.
Một nhà ngoại giao giỏi trước hết phải là một nhà chính trị giỏi.
Phải luôn lấy lợi ích quốc gia, lợi ích của chế độ làm kim chỉ nam cho hành động.
Nhà ngoại giao luôn ghi nhớ rằng đằng sau mình là Đảng, là đất nước, là nhân dân, phải tự tin, vững vàng, kiên định và khôn khéo.
Tôi tin tưởng rằng trong thời gian tới, dù phải đối mặt với không ít khó khăn, thách thức.
Các thế hệ cán bộ đối ngoại vẫn tiếp tục thể hiện được trí tuệ, bản lĩnh, đạo đức và cốt cách của nền ngoại giao thời đại Hồ Chí Minh.
Và kế tiếp được truyền thống đối ngoại quật cường nhưng hòa hiếu của dân tộc Việt Nam.
Tiếp tục giành được sự tin tưởng, ủng hộ và theo đó là sự quan tâm thích đáng của Đảng, Nhà nước cũng như sự kỳ vọng của nhân dân.
Xin chúc các đồng chí sức khỏe, hạnh phúc và thắng lợi.